Tại Bình Định, trong nỗ lực nhằm truy vết bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Ngày 15 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn ban hành quyết định áp dụng biện pháp phong tỏa tạm thời.
Tại năm phường Hải Cảng, Trần Hưng Đạo, Nguyễn Văn Cừ, Ngô Mây và phường Đống Đa.
Thời gian phong tỏa 48 giờ từ giờ ngày hôm nay ngày 16 tháng 9.
Theo đó, Trung tâm Y tế thành phố chủ trì phối hợp với 5 phường trên và các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương chuẩn bị đầy đủ lực lượng, vật tư, trang thiết bị y tế.
Để tầm soát diện rộng, truy vết các đối tượng f.
Đồng thời triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với điều kiện thực tiễn.
Trên địa bàn các phường nêu trên, đảm bảo phòng chống dịch hiệu quả.
Công an thành phố Quy Nhơn và ban chỉ huy quân sự thành phố chủ trì phối hợp Ủy ban nhân dân phường.
Bị phong tỏa, bố trí lực lượng phương tiện chốt tại các đầu mối giao thông.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Và thực hiện việc kiểm tra.
Các chốt ra vào địa bàn.